Tòa án Nhân dân tối cao vừa có cuộc họp liên ngành và công bố kết luận chính thức về vụ án hy hữu kéo dài suốt gần nửa thế kỷ của ông Trần Văn Thêm ở xã Yên Phụ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Theo đó, vụ án của ông Trần Văn Thêm cách đây 46 năm là oan sai.
Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tối cao Bùi Ngọc Hòa cho biết, trên cơ sở tài liệu có trên hồ sơ và xác định một số tài liệu có liên quan khác, các cơ quan tố tụng trung ương đã đi đến thống nhất.
Đối với vụ án ông Trần Văn Thêm, cấp sơ thẩm đã khởi tố, truy tố về tội giết người tại xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc cũ vào năm 1970 là oan sai.
Các cơ quan thi hành tố tụng đang khẩn trương hoàn chỉnh các thủ tục cần thiết theo quy định của luật tố tụng để công bố quyết định đình chỉ điều tra bị can với ông Trần Văn Thêm và công khai xin lỗi, bồi thường theo quy định của luật bồi thường nhà nước trong thời gian sớm nhất.
Ông Trần Văn Thêm bị kết án tử hình với tội danh giết người cướp của.
Năm 1975, một đối tượng khác đã khai nhận là thủ phạm giết người và ông Thêm được tự do sau gần 6 năm ngồi tù.
Nhưng đến nay, chưa một cơ quan nào xét xử và kết luận rằng ông vô tội.
Tòa án nhân dân tối cao mới đây đã tìm ra được hai bản án sơ thẩm, phúc thẩm cùng tài liệu liên quan trong hồ sơ lưu trữ và quyết tâm nhanh chóng xử lý sự việc để chính thức minh oan cho ông Trần Văn Thêm.